Gần một tháng qua, do nắng nóng kéo dài, mặn liên tục xâm nhập, hàng loạt trạm bơm chống hạn tại hạ lưu sông Thu Bồn của tỉnh Quảng Nam đang trong tình trạng tê liệt.
Mặc dù công tác chống hạn đang được tích cực triển khai, nhưng do hạn mặn vào sâu, hàng ngàn hecta lúa hè thu của địa phương này đang đứng trước nguy cơ mất trắng.
Hơn nửa tháng nay, trạm bơm này không thể vận hành để cung cấp nước cho 450 ha lúa hè thu theo thiết kế.
Nguyên nhân là do cửa thu nước bị nhiễm mặn nghiêm trọng, độ mặn luôn vượt ngưỡng cho phép từ 10 đến 15 lần. Là trộm bom bị nhiễm mặn, độ mặn là.
Trên 10 phần nghìn, cho nên là nghỉ liên tục, ngưng hoạt động ngày đi ngày thứ 17 rồi. Thì toàn bộ cái diện tích mà của khu tưới là bị khô, có thậm chí có những nơi bị khô cháy. Hạn mặn xâm nhập sâu vào nội địa hàng chục cây số, khiến cho hàng chục trạm bơm được đặt tại.
Lưu sông Thu Bồn vẫn không thể hoạt động.
Dù cho các ngành chức năng của tỉnh Quảng Nam đã bố trí cán bộ túc trực 24 trên 24 giờ để quan trắc, theo dõi lấy nước bất cứ khi nào có thể.
Cách cửa biển gần 30 cây số, độ mặn lên đến đã 2,7 phần ngàn.
Cho nên cái tình hình mặn này rất diễn ra cực kỳ là khó khăn.
Gây khó khăn cho các trạm bơm của địa phương.
Hàng chục trạm bơm của địa phương trên hệ thống sông Thu Bồn hiện nay đều phải ngừng hoạt động.
Không thể lấy nước tại sông Thu Bồn, các ngành chức năng đã phải tận dụng nguồn nước tại các ao hồ trong khu vực để chống hạn.
Tuy nhiên, nguồn nước này cũng không thể đáp ứng nhiều diện tích cùng một lúc nên người dân đã phải đóng giếng tại ruộng để cứu lúa.
Hiện bây giờ lúa đang làm đồng. Nếu mà.
Nếu mà thời điểm này mình không sung nước thì có nghĩa đào không tử.
Và trổ nước vào chạy bà con chạy tốn biết bao nhiêu là tiền dầu.
Một số người ta họ có chạy là trên 200.000, 200.000 mà vẫn không đủ.
Thì cũng đã kiến nghị đối với tỉnh giúp những giải pháp về mặt công trình và phi công trình.
Cái thứ hai là cũng phải hỗ trợ kinh phí cho dân trong lúc này.
Chứ còn hiện nay dân họ bảo ra thì một cái giếng là 1,5 triệu như vậy thì họ chưa biết là nhà nước có hỗ trợ hay không.
Hiện đã có hàng trăm hectare lúa hẻ thu ven sông Thu Bồn bị cháy do khô hạn, khó có thể cứu vãn.
Trong khi đó, nhiều diện tích lúa đang bước vào giai đoạn làm đồng.
Trổ bông, nếu không có những biện pháp chống hạn khẩn cấp, rất có thể nhiều diện tích lúa của người dân sẽ bị mất trắng.